Theo thống kê của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Đồng Tháp, từ đầu năm 2017 cho đến nay,
Các lực lượng chức năng đã kiểm tra bắt giữ và xử phạt trên 1.300 vụ với hơn 700 đối tượng.
Buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, tăng 21% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong hơn 1.300 vụ bị xử phạt, có khoảng 760 vụ buôn lậu thuốc lá điếu.
Với trên 230 đối tượng, 199 vụ hàng nhập lậu với 120 đối tượng, 357 vụ gian lận thương mại.
Vụ hàng giả, ước trị giá tăng vật và phương tiện thu giữ hơn 5,5 tỷ đồng.
Trong đó, các mặt hàng xuất nhập lậu qua biên giới chủ yếu là xăng dầu, đường cát.
Thuốc lá, vật tư nông nghiệp. Qua thực tế cho thấy, các đối tượng tội phạm.
Đặc biệt là buôn lậu, có phạm vi hoạt động lớn, phương thức và hệ thống đường dây tinh vi hơn trước.
Các đối tượng này thường xuyên lách luật và tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Bằng hình thức xé lẻ số lượng, ngụy trang bằng các bao chở lúa.